Mới đây tại khu du lịch Mẫu Sơn, Lộc Bình, Lạng Sơn, công ty cổ phần Núi Tuyết Mẫu Sơn tổ chức khởi công dự án xây dựng khu vui chơi giải trí và du lịch sinh thái Núi Tuyết Mẫu Sơn.
Công trình đầu tiên của dự án được công ty cổ phần núi Tuyết Mẫu Sơn tổ chức khởi công là tuyến cáp treo kéo dài từ xã Bằng Khánh, huyện Lộc Bình đến khu vực chân mây trên đỉnh Mẫu Sơn với tổng chiều dài 5,7 km, công suất vận chuyển 2.000 người một giờ, tương đương với khoảng 1,6 triệu người một năm.
Được thiết kế và xây dựng dựa trên công nghệ tiên tiến của nước Áo với tổng vốn đầu tư hơn 3.500 tỷ đồng, dự kiến hệ thống cáp treo sẽ hoàn thành và bắt đầu mở cửa đón khách từ tháng 4 năm 2000.
Cùng với hệ thống cáp treo, dự án sẽ được quy hoạch và xây dựng thành khu phức hợp nhiều hạng mục đa dạng, khu vui chơi giải trí, hướng tới các hoạt động ngoài trời, khu nghỉ dưỡng mang kiến trúc Pháp với 600 phòng khách sạn từ 2 sao đến 5 sao, khu du lịch văn hóa cộng đồng, khu thương mại dịch vụ.
Khi dự án được hoàn thành sẽ góp phần mang đến hơn 2.500 cơ hội việc làm, nâng cao thu nhập cho người dân địa phương, thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.